Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam và Trung ương Hội Thầy thuốc trẻ Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình gặp gỡ báo chí triển khai các hoạt động hỗ trợ y tế trong giai đoạn bình thường mới.
Nhằm chung tay cùng cả nước phòng chống dịch bệnh và phát triển kinh tế.
Trong giai đoạn bình thường mới, đặc biệt với tình trạng gia tăng nhanh chóng tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 trên thế giới.
Việt Nam mới đây cũng đã ghi nhận 2 ca lây nhiễm cộng đồng tại Đà Nẵng. Dịch bệnh.

Việt Nam khỏe mạnh sẽ tiếp tục được triển khai trên cả nước từ nay cho đến khi Việt Nam tuyên bố hết dịch.